Sau một tuần nghị án, sáng nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên án đối với 4 bị cáo trong vụ án giết người rồi đổ bê tông giấu xác.
Bốn bị cáo gồm Phạm Thị Thiên Hà, 32 tuổi, Trịnh Thị Hồng Hoa, 67 tuổi, Nguyễn Ngọc Tâm Huyên, 41 tuổi và Lê Ngọc Phương Thảo, 30 tuổi.
Theo cáo trạng, nhóm đối tượng này tu luyện ở nhiều nơi nhưng bị chính quyền cấm.
Trong quá trình tu luyện, các đối tượng đã thuê căn nhà số 90 xã Hưng Hòa, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương của ông Nguyễn Minh Vương.
Ngày 27 tháng 12 năm 2018, Hà lái xe ô tô chở Thảo, Huyên, Hoa, Thành và Linh đến thuê một căn biệt thự tại khu du lịch ở xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để ở và tu luyện tịnh cốc, nhịn ăn uống trong vòng 14 ngày.
Được khoảng 10 ngày, Linh kiệt sức không chịu nổi nên bỏ trốn và bị bắt lại đánh chết.